Kể từ sau Tết Nguyên đán Đinh Dậu năm 2017 đến nay, thương lái đến tận nơi mua lúa với giá cao.
Nhiều hộ nông dân vùng ngọt hóa tỉnh Cà Mau rất phấn khởi vì được trúng mùa trúng giá.
Trong những ngày qua, thương lái đến tận nơi mua lúa tươi với giá từ 5.000 đồng một kg trở lên đối với lúa Hàm Châu.
Riêng đối với lúa thơm RBT đạt tiêu chuẩn xuất khẩu, thương lái mua với giá 6.000 đồng một kg.
Trên nhiều cánh đồng, các trà lúa vụ hai thu hoạch đến đâu, nông dân bán lúa tươi ngay tại ruộng cho thương lái, không phải phơi vất vả như những năm trước.
Lúa vụ 2 năm 2016-2017, nông dân vùng ngọt hóa tỉnh Cà Mau gieo xạ được hơn 36.500 hectare.
Đến nay, bà con nông dân trong tỉnh đã thu hoạch được khoảng 20 hectare.
Năng suất ước tính đạt từ 5 đến 6 tấn một hectare, ước tính đến cuối tháng 2 năm 2000.
nông dân vùng ngọt hóa tỉnh Cà Mau sẽ thu hoạch xong diện tích lúa vụ.
nông dân vùng ngọt hóa tỉnh cà mau sẽ thu hoạch xong diện tích lúa vụ hai